Ngân hàng Nhà nước vừa đưa ra dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung một số điều của các thông tư quy định về điều kiện kinh doanh thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Ngân hàng Nhà nước.
Điểm đáng chú ý trong dự thảo thông tư trên là việc Ngân hàng Nhà nước quyết định sửa đổi, bổ sung, bãi bỏ một số điểm thuộc điều 9 thông tư số 40 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Quy định về việc cấp giấy phép và tổ chức hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo đó, cổ đông sáng lập mặc dù vẫn phải sở hữu tối thiểu 50% vốn điều lệ khi thành lập ngân hàng thương mại cổ phần.
Nhưng không còn phải sở hữu trong thời hạn 5 năm kể từ ngày được cấp giấy phép như quy định cũ.
Bãi bỏ quy định cổ đông sáng lập là cá nhân phải có khả năng về tài chính để góp vốn thành lập ngân hàng thương mại cổ phần.
Đồng thời bãi bỏ quy định cổ đông sáng lập là tổ chức phải có khả năng về tài chính để góp vốn thành lập ngân hàng thương mại cổ phần.
Về tiêu chuẩn đối với tổng giám đốc của ngân hàng hợp tác xã, dự thảo thông tư bỏ tiêu chuẩn có thời gian công tác trong lĩnh vực ngân hàng từ 5 năm trở lên.